Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ là một trong những chỉ đạo của đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Trưởng ban Chỉ đạo Trung ương.
Kỷ niệm các ngày lễ lớn và sự kiện lịch sử quan trọng của đất nước trong 3 năm.
Tại buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên, các bộ, ban ngành trung ương sáng ngày hôm nay.
Về công tác chuẩn bị cho lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Sự buổi làm việc về phía lãnh đạo Trung ương có các đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Đỗ Văn Chiến, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Võ Minh Lương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tiếp và làm việc với đoàn công tác, lãnh đạo tỉnh Điện Biên có đồng chí Trần Quốc Cường.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, các đồng chí thường trực Hội đồng Nhân dân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Điện Biên.
Chuẩn bị cho sự kiện lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tỉnh Điện Biên đã và đang tập trung nhân lực, nguồn lực thực hiện với tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Đến thời điểm này, có 5 dự án chỉnh trang đô thị đã khởi công.
Dự kiến hoàn thành trước ngày mười tháng 4 năm 2024.
Công trình chỉnh trang đô thị đang trong giai đoạn lựa chọn nhà thầu thi công xây lắp.
Các dự án trong kế hoạch đầu tư công phục vụ kỷ niệm gồm sửa chữa.
Nâng cấp trường tiểu học Hà Nội Điện Biên Phủ, dự án sửa chữa, nâng cấp sân vận động tỉnh.
Sửa chữa các công trình, điểm di tích, dự án nhà khách tỉnh đã hoàn thành từ 80% khối lượng trở lên.
Dự kiến hoàn thành toàn bộ vào trung tuần tháng 4 và trước ngày mùng 7 tháng 5 để kịp phục vụ các hoạt động kỷ niệm.
Trên cơ sở tiến độ công tác chuẩn bị cho lễ kỷ niệm mà tỉnh Điện Biên gấp rút thực hiện.
Lãnh đạo các bộ, ban, ngành cho biết, căn cứ vào chức năng nhiệm vụ được phân công.
Mọi công tác chuẩn bị từ xây dựng kế hoạch, xây dựng các phương án, kịch bản.
Cũng đang đi đúng hướng và đúng sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Trung ương.
Đối với công tác bảo đảm an ninh trật tự cho đại lễ, Thứ trưởng Bộ Công an Trần Quốc Tỏ cho biết đến thời điểm này,
Bộ đã xây dựng chi tiết các phương án, kế hoạch tổng thể, trong đó phân công rõ nhiệm vụ đến từng đơn vị, lực lượng.
Tuy nhiên, để sự kiện được diễn ra thành công tốt đẹp, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị tỉnh Điện Biên.
Sớm có kế hoạch tổng thể trong chuỗi các hoạt động của lễ kỷ niệm.
Bộ Quốc phòng chủ động làm tốt công tác rà soát bom mìn để cùng lực lượng công an bảo đảm tuyệt đối an ninh trật tự.
Ngoài ra, trong toàn bộ hoạt động chi phí của Bộ Công an liên quan đến lễ kỷ niệm và theo quy định thuộc thẩm quyền.
Đề nghị Bộ Tài chính cũng cần quan tâm, phân bổ kinh phí kịp thời.
Ghi nhận nỗ lực rất lớn của tỉnh Điện Biên cũng như các bộ ban ngành trong thực hiện các công việc.
Chuẩn bị điều kiện cần thiết để phục vụ lễ kỷ niệm, đồng chí Trương Thị Mai nhất trí với kế hoạch.
Chương trình lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ được tổ chức đúng ngày 7 tháng 5 năm 2000.
Đề nghị các cơ quan tham mưu phải xây dựng kịch bản chung của lễ kỷ niệm.
Một cách chi tiết, cụ thể, bắt đầu từ lễ dâng hương, dâng hoa đến khi kết thúc lễ kỷ niệm.
Đặc biệt trong quá trình tổ chức các chuỗi hoạt động cho đại lễ, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Đề nghị tỉnh Điện Biên, các bộ ban ngành liên quan phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an.
Nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho đại biểu, khách quốc tế và nhân dân trong nước.
Nhấn mạnh ý nghĩa đặc biệt của lễ kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và các hoạt động kỷ niệm.
Là tiếp tục khẳng định ý nghĩa, tầm vóc vĩ đại, giá trị to lớn của chiến thắng Điện Biên Phủ.
Trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị mỗi cơ quan, đơn vị, mỗi cá nhân tổ chức toàn tâm, toàn ý.
Phát huy cao nhất trách nhiệm, năng lực thực hiện tốt các phần việc được giao, bảo đảm lễ kỷ niệm thành công tốt đẹp.
Cùng ngày, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Cùng lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ban ngành trung ương đã dự hội nghị tổng kết thực hiện đề án vận động hỗ trợ.
Làm nhà đại đoàn kết cho người nghèo tỉnh Điện Biên, gọi tắt là đề án 09, hướng tới kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cho biết, từ khi đề án 09 được phát động, triển khai thực hiện.
Đã nhận được sự hưởng ứng của các bộ ngành địa phương, các tầng lớp nhân dân trong cả nước với số tiền ủng hộ trên 278 tỷ đồng.
Cấp ủy chính quyền địa phương, người dân, nhất là khối lực lượng vũ trang, công an, quân đội đã tích cực giúp đỡ người dân làm nhà.
Với số ngày công quy đổi trên 17 tỷ đồng.

Trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Điện Biên, đồng chí Trương Thị Mai cùng các đồng chí trong đoàn công tác Trung ương.
Đã tặng quà thăm hỏi 20 chiến sĩ Điện Biên, dâng hương viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ A1.
Và đền thờ tưởng niệm canh hùng liệt sĩ Điện Biên tại đồi F.
Trong khuôn khổ hội nghị thường niên Bộ trưởng Bộ Công an Nội vụ ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Sáng nay tại thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an Việt Nam.
Tổ chức hội thảo hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Giữa ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam.
Tại hội thảo, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam.
Cùng thảo luận ba nhóm vấn đề chính, trao đổi về tình hình phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ của mỗi nước.
Trao đổi về cơ chế phối hợp tham gia chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khi có vụ cháy, sự cố tại khu vực biên giới.
Cần huy động lực lượng phương tiện từ đối tác quốc tế tham gia và phương hướng hợp tác trong thời gian tới.
Phát biểu tại hội thảo, Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Campuchia.
Và Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy Lào cùng khẳng định hội thảo lần này là cơ hội để gặp gỡ.
Cùng nhau trao đổi rút kinh nghiệm về công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ là bước tiến quan trọng.
Tăng cường, thắt chặt hơn nữa mối quan hệ của ba nước và nâng cao trình độ, khả năng của lực lượng chức năng.
Và các kỹ năng trong tổ chức thực hiện sự nghiệp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Trên tinh thần đoàn kết, chia sẻ và trao đổi thẳng thắn, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Ba nước Campuchia, Lào và Việt Nam đã triển khai một số hoạt động hợp tác trên tinh thần đoàn kết.
Chia sẻ và hỗ trợ nhau, nâng cao năng lực chiến đấu.
Cũng trong chiều nay tại thành phố Đà Nẵng, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Bộ Công an Việt Nam tổ chức tổng duyệt phương án phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chung ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đại tướng Nét Văn Tha, Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Campuchia.
Đại tá Vilafong Vongkhamongti, Cục trưởng Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy Lào.
Cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng Bộ Công an Việt Nam đã trực tiếp kiểm tra.
Chỉ đạo tại buổi tổng duyệt diễn tập phối hợp phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chung của ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Buổi diễn tập có sự tham gia của gần 100 cán bộ chiến sĩ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Ba nước Campuchia, Lào, Việt Nam. Theo đó, lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước.
Phối hợp xử lý các tình huống về tai nạn giao thông, xử lý sự cố rò rỉ hóa chất do xe tải.
Chở hóa chất va chạm với xe bồn chở xăng dầu và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu.
Trải qua 10 ngày tập luyện trên tinh thần đoàn kết, phối hợp, hỗ trợ lẫn nhau.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tinh nhuệ của ba nước.
Đã nhanh chóng tiếp cận phương tiện chiến thuật trong xử lý tình huống cứu nạn cứu hộ và phòng cháy chữa cháy.
Buổi tổng duyệt ngày hôm nay thì thể hiện tinh thần đoàn kết giữa ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia.
Trong quá trình tập luyện thì có sự phối hợp nhịp nhàng về kỹ chiến thuật trong công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và cũng qua buổi tập luyện này thì chúng tôi học hỏi được kinh nghiệm của nhau.
Sử dụng tốt các trang thiết bị, vật tư phương tiện hiện đại.
Phương án diễn tập xử lý tình huống tai nạn giao thông, xử lý sự cố rò rỉ hóa chất.
Và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu là phương án đặc biệt.
Sát với thực tiễn, đòi hỏi một cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải nắm vững nghiệp vụ và quy trình thực hiện, vừa đảm bảo cứu nạn thành công.
Vừa dập tắt đám cháy, chống cháy lan sang khu vực lân cận.
Quá trình theo dõi kiểm tra buổi tổng duyệt diễn tập, tôi nhận thấy lực lượng của chúng tôi đã có sự chuẩn bị và sẵn sàng.
Các trang thiết bị phục vụ cho lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ buổi diễn tập hôm nay rất hiện đại.
Trong trường hợp xảy ra sự cố thật thì việc xử lý sẽ rất nhanh chóng và kịp thời, giống như tại buổi diễn tập hôm nay.
Việc xử lý sự cố tai nạn giao thông, sự cố hóa chất và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu rất kịp thời và bảo đảm thời gian.
Thay mặt lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Campuchia, tôi xin chân thành cảm ơn Bộ Công an Việt Nam.
Đã tổ chức chương trình diễn tập chung giữa ba bộ đầy ý nghĩa.
Tôi đánh giá cao sáng kiến diễn tập chung này, đây là cơ hội tốt để lực lượng phòng cháy chữa cháy ba bộ giao lưu.
Chia sẻ kinh nghiệm, đặc biệt phối hợp xử lý các tình huống phát sinh trong bối cảnh giao thương giữa ba nước đang rất phát triển như hiện nay.
Với sự hướng dẫn nghiệp vụ bài bản của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an Việt Nam.
Và quyết tâm đến cùng của chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước.
Campuchia, Lào, Việt Nam đã giúp cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn thử thách để chuẩn bị chu đáo cho diễn tập phương án theo đúng kế hoạch của Bộ Công an.
Chương trình diễn tập chính thức sẽ diễn ra vào ngày mai 29 tháng 3.
Thưa quý vị, quan hệ truyền thống, đoàn kết hữu nghị, gắn bó Việt Nam Lào Campuchia những năm qua không ngừng được vun đắp phát triển.
Đi vào chiều sâu về mọi mặt, đặc biệt là quan hệ hợp tác trên lĩnh vực bảo đảm an ninh quốc gia và trật tự xã hội.
Sự phối hợp chặt chẽ, hiệu quả của lực lượng công an, nội vụ ba nước trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xuyên quốc gia, tội phạm có tổ chức hoạt động xuyên quốc gia.
Đã góp phần đảm bảo duy trì an ninh trật tự ở mỗi nước và trong khu vực ổn định.
Ổn định tuyến biên giới hòa bình, phát triển bền vững, đồng thời tăng cường lòng tin về chính trị, đối ngoại và an ninh quốc phòng của ba nước.
Tháng 8 năm 2023, qua công tác phối hợp, Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào.
Triệt phá thành công chuyên án ma túy lớn trị giá hàng triệu đô la Mỹ mang bí số 103H.
Toàn bộ đường dây được khám phá bóc gỡ, cơ quan điều tra phát hiện hơn 1 tấn ma túy được ngụy trang vô cùng tinh vi.
Đối tượng cầm đầu người Trung Quốc đã thành lập công ty dược ở nước ngoài.
Mua tiền chất, hóa chất, sản xuất ma túy tổng hợp, vận chuyển về Việt Nam qua tuyến đường bộ, rồi xuất đi nước thứ ba bằng đường biển. Không.
Để ma túy sản xuất trong nước và cũng tương tự như vậy, cũng không thể để ma túy là vận chuyển.
Nước thứ ba. Trong những năm qua, công tác hợp tác quốc tế của Bộ Công an đối với các cái tổ chức cảnh sát các nước.
Các tổ chức quốc tế nói như là DA của Hoa Kỳ, AFB của Úc, thế rồi Đài Loan, rồi Trung Quốc, Lào, Campuchia.
Chúng ta đã có những niềm tin nhất định đối với các bạn.
Chúng ta khi những thông tin trao đổi thì cơ bản là chúng tôi sẽ xử lý triệt để.
Dài khoảng 1.258 km, tuyến biên giới Việt Nam Campuchia được xác định là trọng điểm phức tạp.
Về tình hình mua bán người trong hơn 2 năm qua.
Cơ quan chức năng của hai nước, đặc biệt là Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Campuchia.
Đã phối hợp chặt chẽ, nắm tình hình, đấu tranh chuyên án chung, đưa ra nhiều giải pháp trong công tác ngăn chặn, phòng ngừa.
Cùng tiến hành các hoạt động nghiệp vụ hai bên, cùng tuyên truyền, cùng tổ chức xác định các băng nhóm tội phạm.
Cùng tiến hành trao đổi, cung cấp các thông tin mà có liên quan để cùng triệt phá đấu tranh.
Để xử lý các đường dây tội phạm mà mua bán người.
Hợp tác quốc phòng an ninh là trụ cột.
Trong quan hệ ba nước Việt Nam, Lào, Campuchia. Trong nhiều năm, các thỏa thuận hiệp định hợp tác song phương.
Việt Nam Lào, Việt Nam Campuchia được duy trì.
Các cơ chế trao đổi thông tin, trao đổi đoàn các cấp được tăng cường là điều kiện quan trọng.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia như ma túy, mua bán người và tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lòng tin chính trị cao nhất của lãnh đạo ba bộ và các cái hoạt động.
Trao đổi đoàn cấp cao, trao đổi đoàn về chuyên môn nghiệp vụ trong từng cái theo cái chuyên môn cụ thể.
Về các loại tội phạm, trong đó có tội phạm ma túy, tội phạm về hình sự, mua bán người, tội phạm truy nã.
Rồi hợp tác trên các diễn đàn đa phương, cái công tác trao đổi và chia sẻ thông tin.
Để phục vụ cho công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng được đẩy mạnh và tăng cường.
Ba nước đã dần dần tiến hành các hoạt động điều tra chung và xác lập đấu tranh các chuyên án chung.
Đấu tranh chung. Đây là cái ở mức.
Rất cao trong cái tin cậy về hợp tác quốc tế đã nổi bật trong thời gian qua.
Hội nghị thường niên Bộ trưởng Công an Nội vụ Campuchia, Lào, Việt Nam lần thứ nhất.
Sẽ chính thức được tổ chức tại thành phố Đà Nẵng.
Thêm một bước nữa thắt chặt, nâng cao hiệu quả đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là khu vực biên giới mỗi nước.
Hội nghị có ý nghĩa chính trị vô cùng to lớn trong cái việc củng cố cái trụ cột về an ninh quốc phòng.
Trong quan hệ ba nước và là một bước để triển khai các.
Chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Quốc hội và Chính phủ ba nước.
Trong cái việc triển khai cái trụ cột an ninh quốc phòng đi trước.
Để mà tăng cường cái lòng tin chính trị, về đối ngoại, về an ninh quốc phòng của ba nước.
Trong khuôn khổ hội nghị, ba bên sẽ đưa ra những giải pháp cụ thể.
Trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Và bảo vệ các sự kiện quan trọng trong năm 2024 và những năm tiếp theo.
Hôm nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Học viện.

Hội thảo khoa học, hỏi cung bị can trong điều tra các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia.
những vấn đề lý luận và thực tiễn. Hội thảo khoa học hỏi cung bị can trong điều tra các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia, những vấn đề lý luận và thực tiễn đã tập trung trí tuệ của các đồng chí lãnh đạo.
Các chuyên gia, nhà khoa học hàng đầu trong lĩnh vực điều tra hình sự của Công an Nhân dân.
Đặc biệt là trong lĩnh vực an ninh điều tra.
Do đó, hội thảo có ý nghĩa, tầm vóc rất quan trọng.
Đánh dấu sự chuyển mình, đổi mới về tư duy, quan điểm chỉ đạo về phát triển toàn diện công tác hỏi cung bị can.
Trong điều tra các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia trong bối cảnh mới.
Hội thảo hôm nay nhằm tổng kết công tác nghiên cứu lý luận, công tác xây dựng.
Hướng dẫn thi hành pháp luật và thực tiễn công tác hỏi cung bị can phạm các tội xâm phạm an ninh quốc gia.
Từ đó đề xuất các kiến nghị, giải pháp nâng cao hiệu quả hoạt động này thời gian tới.
Ban tổ chức hội thảo đã thu được nhiều thông tin, số liệu và ý kiến đóng góp quý báu.
Tạo cơ sở cho Cục An ninh điều tra xây dựng báo cáo tổng kết công tác hỏi cung bị can.
Trong điều tra các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia, bảo đảm tính hệ thống, đầy đủ, toàn diện.
Thể hiện rõ nét tính đặc thù của lực lượng an ninh điều tra.
Truyền thông tin xấu độc về vụ nam sinh lớp 8 bị đánh chết não. Số người chết trong vụ tấn công khủng bố tại Nga đã tăng lên 143 người.
Chiều nay, tại cuộc họp thông tin về tình hình kinh tế xã hội quý 1 năm 2024 của thành phố Hà Nội.
Nhiều nội dung quan trọng đã được đề cập, đặc biệt là những nội dung về giáo dục hiện nhiều phụ huynh quan tâm.
Đó là phương án thi vào lớp 10 công lập 2025.
Và việc thu phí đặt cọc giữ chỗ vào lớp 10 ở các trường tư trên địa bàn thủ đô.
Nhiều nội dung liên quan đến an ninh trật tự cũng được lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội giải đáp tại cuộc họp báo.
Tại buổi họp báo do Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức chiều nay.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Quang Tuấn cho biết.
Kỳ thi vào lớp 10 trung học phổ thông công lập của Hà Nội năm nay gồm 3 môn là toán, ngữ văn, ngoại ngữ, không có môn thứ tư.
Đây là năm thứ ba liên tiếp kỳ thi vào lớp 10 ở Hà Nội chỉ gồm 3 môn.
Thời gian tổ chức kỳ thi lớp 10 của Hà Nội sẽ diễn ra trong ngày 8 và 9 tháng 6.
Bên cạnh đó, vấn đề thu phí đặt cọc giữ chỗ vào lớp 10 trường tư cũng khiến dư luận quan tâm.
Hiện Hà Nội đã chỉ đạo các trường không thu phí giữ chỗ.
Tuy nhiên, trước đó rất nhiều trường đã tiến hành tuyển sinh sớm và thu phí giữ chỗ. Tuyển sinh trước thì chúng tôi đã có cái văn bản yêu cầu các quận huyện thị xã và các đơn vị có liên quan giúp kiểm tra.
Ở đây thì trong văn bản hướng dẫn hàng năm và cái việc tuyển sinh thì phải có sự hướng dẫn và cái kế hoạch chung của thành phố.
Cũng như là hướng dẫn của các quận huyện thị xã trên cơ sở của tuyển sinh thì các đơn vị, các trường.
Sẽ phải xây dựng kế hoạch tuyển sinh, báo cáo và được phê duyệt trước tuyển sinh.
Tuy nhiên có một số đơn vị đấy thì chúng tôi đã có yêu cầu là cái việc là kiểm tra và xử phạt hành chính theo đúng quy định tại Nghị định 04.
Liên quan đến nội dung an ninh trật tự xã hội trên địa bàn thủ đô.
Báo chí cũng đã đề nghị đại diện Công an thành phố Hà Nội thông tin rõ hơn về vụ nam sinh lớp 8 ở quận Long Biên.
Bị đánh chết não, tình trạng sức khỏe nguy kịch do mâu thuẫn khi chơi bóng rổ.
Hiện nay chúng tôi đang tiến hành xác minh điều tra, làm rõ xem có cái vấn đề liên quan đến có đồng phạm hay không đồng phạm.
Một số thông tin cho rằng là tác động rất xấu đến dư luận.
Là cho rằng là hai anh em Minh và.
Khang đánh cháu Đạt chứ không phải là mình Minh đánh.
Bố của Minh và Khang, tức là Tâm, đứng ngoài cổ vũ cho hai con đánh cháu Đạt.
Xuất phát từ những cái thông tin xấu độc này.
Tôi phải khẳng định đây là thông tin xấu độc.
Bởi vì cơ quan điều tra vào cuộc là phải xác minh, điều tra, bắt người là phải có căn cứ.
Chứ không phải là của người này lại đi bắt người khác.
Hiện nay là công an thành phố đang giao cho các đơn vị chức năng của công an thành phố.
Để phải truy bằng được những thông tin xấu độc này, phải xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Một vụ việc cũng đang thu hút dư luận, đó là một khách hàng của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Hàng hải Việt Nam.
Bị bốc hơi 58 tỷ đồng trong tài khoản của mình gửi tại MSB.
Lãnh đạo Công an tp Hà Nội cho biết, cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hà Nội.
Đã tiếp nhận tin báo của ngân hàng MSB về việc phát hiện nhân viên ngân hàng trên.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng với số tiền 165 tỷ đồng.
Căn cứ kết quả điều tra ngày 18 tháng 10 năm 2023, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án.
Bắt tạm giam bà Bùi Thị Hoài Anh, bước đầu xác định bà Anh đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của 8 bị hại.
Với số tiền 338 tỷ đồng.
Sáng nay, luật sư bào chữa cho nhóm bị cáo cuối cùng trong đại án Vạn Thịnh Phát.
Trình bày quan điểm đối đáp lại phần luận tội của đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Lưu Quốc Thắng, nguyên trưởng ban kiểm soát ngân hàng SCB.
Đã trình bày nguyện vọng xin miễn hình phạt để chữa bệnh ung thư giai đoạn cuối.
Lưu Quốc Thắng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị mức án 3 năm tù cho hưởng án treo.
Cáo trạng xác định Lưu Quốc Thắng không thực hiện đầy đủ, đúng chức năng nhiệm vụ.
Không phát hiện ngăn chặn kịp thời đối với các sai phạm của SCB.
Dẫn đến các khoản vay còn dư nợ đặc biệt lớn.
SCB không có khả năng thu hồi nợ, gây thiệt hại cho SCB hơn 344.000 tỷ đồng.
Bào chữa cho bị cáo, luật sư cho biết trong thời gian công tác.
Lưu Quốc Thắng từng phát hiện rất nhiều sai phạm ở SCB.
Đã có nhiều kiến nghị để hội đồng quản trị chỉ đạo giám sát chặt chẽ nguồn vốn.
Nguồn trả nợ của khách hàng.
Tuy nhiên, lãnh đạo SCB đều bỏ qua các kiến nghị này.
Ngoài ra, bị cáo Lưu Quốc Thắng đang mắc ung thư giai đoạn cuối.
Đang được điều trị tại bệnh viện, mạng sống tính từng ngày.
Nên luật sư mong hội đồng xét xử xem xét miễn hình phạt đối với bị cáo.
Cùng giữ chức vụ trưởng ban kiểm soát kế nhiệm.
Lưu Quốc Thắng, bị cáo Phạm Thu Phong là người được Trương Mỹ Lan cho 20 tỷ đồng khi nghỉ việc.
Hành vi của bị cáo Phong gây thiệt hại cho SCB hơn 90.000 tỷ đồng.
Vắng mặt trong phần bào chữa, luật sư của bị cáo Phong gửi bài biện hộ tới tòa.
Để hội đồng xét xử công bố.
Theo đó, luật sư đề nghị tòa xem xét miễn phần trách nhiệm dân sự cho bị cáo.
giảm hình phạt cho bà phong